Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ban ngành cơ quan liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo hoàn thiện các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn và triển khai thực hiện kế hoạch tổ chức kỳ thi và công tác tuyển sinh, dự báo sát thực tế các khó khăn vướng mắc có thể xảy ra trong quá trình thực hiện để chủ động phương án xử lý, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, chỉ đạo các sở giáo dục và đào tạo, các cơ sở giáo dục đại học chuẩn bị chu đáo các điều kiện cần thiết để tổ chức tốt kỳ thi và sử dụng kết quả kỳ.
Để tuyển sinh đại học cao đẳng, bảo đảm công bằng, khách quan, thuận lợi cho thí sinh và nhà trường.
Cùng với đó, tăng cường công tác truyền thông nhằm cung cấp kịp thời, đầy đủ, chính xác các quy định, thông tin cần thiết về kỳ thi và công tác tuyển sinh.
Nhất là kết quả thi, kết quả tuyển sinh, giải đáp đầy đủ kịp thời những băn khoăn thắc mắc của thí sinh và người dân về những nội dung liên quan đến kỳ thi và công tác tuyển sinh.
Cung cấp kết quả kỳ thi, kết quả tuyển sinh đại học cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các trường cao đẳng, trung cấp để thực hiện công tác tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp.